Cũng như quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của trò chuyện ngày hôm nay. Bối cảnh, điều kiện thực tiễn phát triển kinh tế.